Tin cập nhật về cơn bão số 4, chiều tối nay bão số 4 đã đi vào đất liền tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 23,8 độ Vĩ Bắc, 117,0 độ Kinh Đông trên đất liền phía đông nam tỉnh Quảng Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 140 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ ngày mai, mùng 6 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 24,6 độ Vĩ Bắc, 116,7 độ Kinh Đông, trên đất liền phía đông tỉnh Quảng Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão, tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Như vậy là bão số 4 đã di chuyển ra ngoài và không còn khả năng quay trở lại Biển Đông.
Đây là tin cuối cùng về bão số 4.
Tình hình mưa rông, gió mạnh và sóng lớn trên biển còn có khả năng kéo dài.
Đề nghị người dân theo dõi cảnh báo mưa rông, gió mạnh và sóng lớn trên biển trong các bản tin tiếp theo.